các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Còn tại Thanh Hóa thì sáng ngày hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Đã ghi nhận tại huyện Nga Sơn thêm 11 ca dương tính với COVID-19 mới.
Và ngay sau khi nhận được tin là thêm 11 ca dương tính với COVID-19.
Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa đã ban hành quyết định giãn cách xã hội toàn huyện Nga Sơn theo chỉ thị 16.
Còn tại Hà Nội, theo Sở Y tế Hà Nội, số ca mắc mới từ 18 h ngày hôm qua cho đến 6 giờ sáng nay.
Trên địa bàn thành phố là 30 ca, trong đó có 8 ca tại khu cách ly.
Hai ca tại khu vực phong tỏa.
Sau hơn một tháng thi công, bệnh viện điều trị cho bệnh nhân COVID-19 với quy mô 500 giường bệnh.
Tại quận Hoàng Mai, Hà Nội sẽ tiếp đón bệnh nhân kể từ ngày hôm nay, mùng 1 tháng 9.
Đây được coi là một trong những cơ sở hiện đại nhất Việt Nam để điều trị bệnh nhân mắc COVID-19.
Là bệnh viện tuyến cuối trong bậc thang điều trị người bệnh covid mười chín.
Tại khu vực thành phố Hà Nội và một số tỉnh phía Bắc.
Bao gồm Bắc Ninh, Bắc Giang, Hải Phòng, Quảng Ninh và Lạng Sơn.
Bệnh viện chia thành 17 đơn nguyên, mỗi đơn nguyên gồm 30 buồng bệnh.
Trong đó có 15 buồng áp lực âm, khoảng 1.000 nhân viên y tế ở tất cả chuyên ngành.
Như hồi sức cấp cứu, khoa xét nghiệm, khoa bệnh nhiệt đới và can thiệp giảm hại.
Làm việc tại bệnh viện. Đây là cơ sở 2 của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Việc triển khai khai báo di chuyển nội địa theo phần mềm do Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Về trật tự xã hội Bộ Công an đã phát huy hiệu quả tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 2 ngày tái triển khai kiểm soát, công an thành phố đã phát hiện và truy vết được 30 F0.
Theo đó, từ ngày 30 tháng 8, các chốt kiểm soát dịch trên địa bàn tp hcm.
Đồng loạt triển khai quét mã QR người dân di chuyển trong nội thành.
Tất cả phải khai báo y tế trước khi ra khỏi nhà.
Việc triển khai đồng bộ, chuyên nghiệp nên tại các chốt đã không xảy ra tình trạng ùn ứ như trước đây.
Đồng thời nhờ quét mã QR tại các chốt kiểm soát.
Cơ quan chức năng đã phát hiện được 30 f.
Di chuyển trên đường, kịp thời ngăn chặn.
Để đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ, tránh nguy cơ lây nhiễm bệnh tại các chốt kiểm soát.
Lực lượng công an đều đã được tiêm hai mũi vaccine.
Đồng thời sẽ dùng điện thoại để quét mã QR chứ không tiếp xúc với điện thoại của người dân.
Hiện người dân khi muốn khai báo y tế có thể truy cập sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Hoặc dùng camera điện thoại quét mã QR có trên giấy đi đường để vào trang web khai báo.
Sau đó nhận mã QR phục vụ việc kiểm tra.
Phần mềm khai báo di chuyển nội địa được Bộ Công an triển khai để quản lý người dân vùng dịch.
Thông qua kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phần mềm sẽ thống kê tình hình người dân ra vào vùng dịch hàng ngày.
Truy vết người nghi vấn F0, F1, F2 khi cần thiết.
Sau khai báo thành công, người dùng sẽ được cấp một mã QR và có thể dùng trong 3 ngày.
Sau đó thì phải khai báo lại.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, tình hình dịch bệnh COVID-19 cũng diễn biến phức tạp.
Nhất là tại địa.
Bàn thị xã Hồng Lĩnh, phát huy tinh thần trách nhiệm cao nhất trên tuyến đầu chống dịch.
Cán bộ chiến sĩ công an thị xã Hồng Lĩnh đã và đang tập trung triển khai hiệu quả các biện pháp.
Phòng chống dịch, huy động tối đa lực lượng, truy vết nhanh những trường hợp liên quan đến các ca bệnh F0.
Trong cộng đồng để khoanh vùng, góp phần khống chế dịch bệnh lây lan.
Thực hiện quy định về giãn cách xã hội trên địa bàn, Công an thị xã Hồng Lĩnh đã chủ động tham mưu.
Cho cấp ủy chính quyền địa phương kích hoạt 10 chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Đồng thời đơn vị đã huy động hơn 50 cán bộ chiến sĩ túc trực 24 trên 24 giờ.
Tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín và các khu vực cách ly tập trung trên địa bàn.
Xác định với tinh thần chống dịch như chống giặc tại các chốt kiểm soát.
Các cán bộ chiến sĩ công an thị xã Hồng Lĩnh đã tăng cường phối hợp với lực lượng quân sự.
Y tế và dân phòng bám chốt kiểm soát chặt chẽ người, phương tiện ra vào địa bàn.
Song song với việc triển khai lực lượng kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện ra vào tại các chốt trực trên địa bàn.
Công an thị xã Hồng Lĩnh khẩn trương phối hợp với các lực lượng y tế.
Thành lập tổ công tác truy vết gồm 15 cán bộ chiến sĩ.
Với tinh thần truy vết nhanh chóng, xác định chính xác các trường hợp F1, F2 liên quan đến ca bệnh.
Kịp thời khoanh vùng, đưa đi cách ly tập trung theo quy định.
Nhằm hạn chế tình trạng dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Của công an thị xã phối hợp với chỗ trung tâm y tế thị xã Hồng Lĩnh là tổ chức truy vết nhanh chóng, thần tốc, không kể là ngày và đêm, chúng tôi là tiến hành truy vết thâu đêm để kịp thời cung cấp các trường hợp F1 trên địa bàn cũng như là ngoài địa bàn để tiến hành là đi cách ly tập trung theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Công an thị xã Hồng Lĩnh cũng đã chỉ đạo thành lập hai tổ công tác lưu động.
Thực hiện nhiệm vụ thường xuyên tuần tra kiểm soát, tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch.
Hướng dẫn công tác khai báo y tế và cách ly y tế tại nhà.
Đồng thời quyết liệt cho công tác kiểm tra, nhắc nhở và xử lý các trường hợp vi phạm về quy định phòng chống dịch.
Công an thị xã Hồng Lĩnh đã phối hợp với các ngành liên quan.

Thị xã Hồng Lĩnh và huy động hơn 50 cán bộ chiến sĩ.

Trong đó thì chúng tôi cũng đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng quân đội.
Ban bảo vệ dân phố, dân quân tự vệ, lực lượng y tế.
Kiểm soát chặt chẽ các phương tiện người ra vào.
Theo đúng quy định của cấp trên, đồng thời là trong.
Cái thời gian này thì thực hiện để thực hiện nghiêm ngặt các quy định.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, cán bộ chiến sĩ công an thị xã Hồng Lĩnh.
Đang cùng với chính quyền và người dân khắc phục mọi khó khăn.
Chung tay đẩy lùi dịch bệnh ra khỏi cộng đồng.
Những ngày qua, nhiều người dùng mạng xã hội lan truyền về việc bị mất thông tin tài khoản ngân hàng.
Điện thoại bị điều khiển từ xa khi nhận được cuộc gọi từ số lạ hỏi về việc tiêm phòng vaccine.
Trung tâm xử lý tin giả Việt Nam, Bộ Thông tin và Truyền thông khẳng định thông tin lan truyền trên là giả mạo.
Theo nội dung được nhiều người dùng Facebook chia sẻ, nạn nhân nhận được một cuộc gọi.
Không rõ người gọi và số gọi, hỏi thăm về việc tiêm phòng vaccine.
Người nhận cuộc gọi được chọn trả lời, nếu chưa được tiêm phòng hãy nhấn phím 1.
Nếu đã được tiêm phòng, hãy nhấn phím 2.
Kết quả sau khi nạn nhân nhấn phím 1, điện thoại bị chặn. Thông.
Tin tài khoản ngân hàng trực tuyến và thanh toán chuyển khoản thường xuyên đều được chuyển.
Qua kiểm tra xác minh từ cơ quan chức năng, Trung tâm xử lý tin giả Việt Nam.
Bộ Thông tin và Truyền thông khẳng định nội dung thông tin trên là giả mạo.
Nhà chức trách khuyến cáo người dân và cộng đồng mạng không chia sẻ tin giả nêu trên.
Khi có yêu cầu hỗ trợ liên quan đến dịch bệnh, người dân hãy gọi ngay cho đường dây nóng.
Của chính quyền địa phương, ngành y tế, công an và lực lượng chức năng khác.
Vụ việc đang được chuyển cơ quan chức năng để xem xét xử lý theo quy định pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hình sự.
Đối với Ngô Trường Tồn sinh năm 1983, trú tại xã Thạnh Hòa, huyện Rồng Riềng.
Là nhân viên kế toán trường Trung học cơ sở Thạnh Hòa về hành vi chống người thi hành công vụ.
Kết quả điều tra ban đầu, vào chiều ngày 30 tháng 8 năm 2021.
Lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch bệnh ở ấp.
Quắm, xã Thạnh Hòa, phát hiện danh thủ điều khiển xe máy.
Chở Tồn ngồi ở phía sau có biểu hiện sử dụng rượu bia qua chốt.
Nên yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Cả hai không xuất trình được giấy đi đường trong trường hợp cần thiết.
Vi phạm quy định giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nên lực lượng làm nhiệm vụ không cho Thủ và Tồn qua chốt.
Bực tức, Tồn dùng lời lẽ xúc phạm và thách thức đánh nhau với lực lượng trực chốt.
Nên bị công an xã Thạnh Hòa mời về trụ sở lập biên bản vi phạm hành chính.
Đồng thời công an xã yêu cầu đội cảnh sát giao thông công an huyện đến để hỗ trợ đo nồng độ cồn.
Đối với danh Thủ, do Thủ là người điều khiển xe máy chở Tôn.
Tại đây, lực lượng công an đã giải thích về hành vi vi phạm.
Nhưng Tồn không nghe mà tiếp tục dùng lời lẽ thô tục lăng mạ người thi hành công vụ.
Rồi dùng vũ lực làm vỡ kính cửa phòng làm việc của công an xã.
Dùng tay đấm vào mặt một cán bộ cảnh sát giao thông công an huyện Rồng Riềng.
Hậu quả làm cán bộ cảnh sát bị thương ở vùng mắt, phải đến bệnh viện điều trị.
Cùng với hành vi chống người thi hành công vụ.
Lưu Văn Chiến, 37 tuổi, chú huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn.
Đã bị Tòa nhân dân huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 16 tháng 7.
Chiến điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 29B 0625 chạy trên cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Theo hướng Bắc Nam, khi đến vị trí chốt chặn của lực lượng cảnh sát giao thông.
Chiến dừng xe và được yêu cầu kiểm tra giấy tờ.
Do trước đó đã bị tước giấy phép lái xe và sợ bị xử phạt.
Nên Chiến đã quay về cabin, nhanh chóng lên xe ô tô bỏ chạy.
Khi bị một cán bộ cảnh sát giao thông chạy đến trước đầu xe ô tô ra hiệu lệnh.
Và yêu cầu xuống xe để hoàn tất thủ tục kiểm tra, kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Nhưng Chiến vẫn không chấp hành mà tiếp tục điều khiển xe chạy về phía trước.
Đẩy cán bộ cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng về phía trước khoảng 7 mét.
Sau đó lực lượng cảnh sát giao thông sử dụng xe tuần tra truy đuổi, bắt giữ được Chiến cùng với phương tiện.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Lưu Văn Chiến mức án 2 năm 6 tháng tù giam.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Thực hiện quyết định của Chủ tịch UBND tỉnh về thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, Công an huyện Mộ Đức và Tư Nghĩa tiếp tục triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Chủ động khép kín địa bàn, kịp thời ngăn chặn nhiều tài xế xe ngoại tỉnh dừng đỗ trên địa bàn tỉnh.
Vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Đây là một trong số các tổ công tác đặc biệt do Công an huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi thành lập.
Tổ công tác có nhiệm vụ tuần tra khép kín địa bàn, kiểm soát chặt chẽ tình trạng xe tải ngoài tỉnh.
Bất chấp quy định về phòng chống dịch COVID-19, dừng đỗ để mua cơm dọc tuyến quốc lộ 1A đoạn qua xã Đức Lân.
Riêng đêm 29 tháng 8, tổ công tác đã kịp thời ngăn chặn 3 trường hợp là xe tải ngoại tỉnh vừa dừng đỗ trên địa bàn.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, lực lượng công an các địa phương có quốc lộ 1 đi qua đã đồng loạt ra quân nhắc nhở.
Và xử lý nghiêm các trường hợp xe tải đường dài dừng đỗ không đúng quy định.
Tiêm ẩn nhiều nguy cơ lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
tại tỉnh quảng ngãi lực lượng công an các địa phương có quốc lộ một a đi qua đã đồng loạt giao quân nhắc nhở
tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây lan dịch bệnh ra cộng đồng
tại tỉnh quảng ngãi lực lượng công an các địa phương có quốc lộ một a đi qua đã đồng loạt giao quân nhắc nhở